Vâng, phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại nghị trường Quốc hội luôn thu hút sự quan tâm đặc biệt của cử tri và nhân dân.
Và tại kỳ họp lần này, với những nhóm vấn đề được lựa chọn, được đánh giá là nhóm vấn đề lớn, quan trọng, cần thiết, cấp bách trước mắt và có ý nghĩa chiến lược lâu dài.
Và phiên chất vấn đối với nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực lao động, thương binh và xã hội trong ngày hôm nay đã nhận được sự theo dõi và đồng thuận cao của cử tri và đại biểu Quốc hội.
Trên tinh thần tập trung, tâm huyết, thẳng thắn, cầu thị với nhiều giải pháp được đưa ra.
Việc làm cho người lao động là vấn đề nóng hiện nay khi số lao động bị mất việc, giảm giờ làm liên tục gia tăng.
Vì vậy, phiên chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung được nhiều cử tri theo dõi.
Với mong muốn tìm ra các giải pháp giải quyết những vấn đề liên quan đến lao động, việc làm hay bảo hiểm xã hội.
Tôi kỳ vọng lớn nhất ở.
Việc làm sẽ tạo nhiều việc làm cho lao động. Hiện nay tôi thấy thất nghiệp nhiều.
Và cái lao động dư thừa, lao động mà trong cái độ tuổi vàng ấy thì lãng phí quá.
Công ăn việc làm của người lao động mà không có, việc làm không có, xí nghiệp giải thể, các doanh nghiệp không phát triển được.
trong cái kỳ họp lần này chắc là quốc hội sẽ phải phát biểu rất nhiều về vấn đề này
Này chắc là Quốc hội sẽ phải phát biểu rất nhiều về vấn đề này.
Tại nghị trường, phần trả lời chất vấn của người đứng đầu ngành lao động thương binh và xã hội cũng đã được nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội đánh giá cao.
Tuy nhiên, với những giải pháp được Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đưa ra, nhiều ý kiến cho rằng cần phải được cụ thể hóa hơn.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng đã trả lời đi vào các cái nội dung mà các đại biểu Quốc hội đã đặt vấn đề với Bộ trưởng.
Tuy nhiên thì vẫn còn một vài nội dung như là việc thực hiện nghị quyết 19.
Trong việc các cái việc mà giải quyết sắp xếp các cái đơn vị công lập trong đào tạo nghề cũng như là nâng cao chất lượng đào tạo nghề.
Một vài cái nội dung mà Bộ trưởng trả lời thì nó cũng chưa được rõ lắm.
Từ đây đến cuối năm, ngăn chặn được tình trạng mất việc làm, thất nghiệp của người lao động là cực kỳ quan trọng.
Bộ trưởng sáng giờ thì có đưa ra con số đó nhưng đề ra những cái giải pháp hữu hiệu, căn cơ cốt lõi thì chưa ra.
Những giải pháp mà để cho một cái sự thuyết phục của người dân cũng như người lao động.
Cho nên cái việc mà theo tôi đối với trong những cái thời gian sắp tới.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội cần phải có sự phối hợp nhịp nhàng, rốt ráo đối với là chính quyền địa phương, người lao động cũng như là doanh nghiệp.
Vào ngày mai, Quốc hội sẽ tiếp tục thực hiện chất vấn các nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước.
Thuộc các bộ Khoa học và Công nghệ, Giao thông Vận tải.
Và Ủy ban dân tộc. Nhiều ý kiến cử tri đã chia sẻ kỳ vọng, mong muốn đối với những vấn đề quan tâm.
Cái đường sắt là không được quan tâm.
Cho nên là tôi thấy là làm sao mà Quốc hội lần này phải quan tâm đầu tư cho đường sắt nhiều hơn nữa.
Để đẩy mạnh cái phát triển du lịch, đẩy mạnh cái lưu thông hàng hóa làm sao cho giá rẻ.
Liên quan đến vấn đề trách nhiệm của Bộ Giao thông về những cái cơ sở hạ tầng giao thông.
Thì cũng cần phải có những các cái đầu tư, có những cái giải pháp để mà khắc phục những các cái nó đang chậm trễ.
Nó đang ùn tắc và vấn đề về vấn đề giải ngân ra làm sao để mà những các cái dự án giao thông nó đem lại cái hiệu quả kinh tế cho xã hội.
Khi mà chúng ta cũng đã thảo luận và đối với bà con nhân dân, đặc biệt là bà con nhân dân mà vùng khó khăn, đặc biệt như chúng tôi đây.
Thì cũng mong muốn là có những cái quyền lợi và những cái đóng góp.
Một phần nào đó để cho bà con người ta cũng vượt qua những cái khó khăn.